Quan điểm nhất quán đã được người đứng đầu Đảng ta nhiều lần khẳng định, cho thấy cuộc chiến chống tham nhũng tiêu cực vẫn luôn được Đảng ta tiến hành không ngừng, không nghỉ, không có vùng cấm.
Trong bối cảnh dịch bệnh, những hành vi tham nhũng trục lợi lại càng phải xử lý nghiêm.
Đã có thêm những diễn biến mới liên quan đến các vụ việc lợi dụng dịch bệnh để tư lợi.
Và thông tin chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, ngày 19 tháng 2.
Thông tin mới nhất về vụ nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao liên quan đến các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước trong thời điểm dịch bệnh.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan điều tra đề nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị cùng cung cấp tài liệu làm rõ về chủ trương tổ chức các chuyến bay giải cứu không trả phí.
Và chuyến bay combo có trả phí để đưa công dân về nước bắt đầu từ thời điểm nào, căn cứ vào tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải xét duyệt cấp chuyến bay?
Quy trình thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay combo giải cứu như thế nào?
Đồng thời cung cấp cho cơ quan điều tra danh sách chi tiết hãng hàng không, chuyến bay.
Bao gồm thông tin về thời gian, về số hiệu máy bay, sân bay cất cánh, sân bay hạ cánh và các công ty doanh nghiệp đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép.
Triển khai các chuyến bay giải cứu combo, kế hoạch và văn bản phê duyệt danh sách công dân đã được đưa từ nước ngoài về trên các chuyến bay này.
Hợp đồng chi phí thanh toán của từng chuyến bay.
Trong khi đó vào sáng ngày hôm nay, giám đốc và kế toán trưởng CDC Huế cũng đã bị khởi tố bắt tạm giam do có nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch diễn ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hoàng Văn Đức, giám đốc CDC Thừa Thiên Huế và Hà Thúc Nhật, kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán CDC Huế đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu.
Trong mua sắm vật tư trang thiết bị y tế, gây thiệt hại về tài sản cho nhà nước.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng Đức và Nhật về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu và tiền mặt có liên quan đến vụ án.
Do làm ăn thua lỗ, Phạm Hữu Tài trú tại tỉnh Ninh Bình đã đột nhập vào một trung tâm thương mại tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, đối tượng đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang đột nhập vào trung tâm thương mại, phá cửa, phá kết sắt và trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Vụ việc đang được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Những ngày đầu năm, hàng vạn sinh viên ở khắp các tỉnh thành phố đã trở về thủ đô Hà Nội để chuẩn bị nhập trường học trực tiếp.
Đi cùng với đó là dịch vụ cho thuê trọ lại được dịp nóng lên.
Đánh vào tâm lý cần có nhà trọ của sinh viên, rất nhiều đối tượng lừa đảo đã đưa các chiêu trò khác nhau.
Mặc dù đã được cảnh báo, nhưng hàng trăm người vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Những thông tin quảng cáo trên tờ rơi với nội dung cho thuê nhà trọ được dán ở khắp mọi ngõ ngách.
Cho đến những thông tin cho thuê nhà trọ được đăng tải trên mạng xã hội.
Thế nhưng cũng không ít những đối tượng lừa đảo tiền cọc nhà trọ bị cư dân mạng cảnh báo.
Và tất cả những nạn nhân như thế này, chủ nhà yêu cầu chuyển 300.000 tiền cọc.
Thế nhưng khi đến nơi gọi điện không liên lạc được và Facebook bị chặn.
Vi Minh Anh, sinh viên năm thứ hai của một trường đại học.
Em đã từng có một quá trình vất vả để đi tìm nhà trọ, thậm chí là bị lừa cọc.
Trong năm nhất, Minh Anh tìm nhà trên mạng với giá 2 triệu đồng một tháng.
Có đầy đủ tiện nghi, điện nước với giá thị trường.
Thấy nhà đẹp, rẻ em đã chuyển cọc.
Sau khi đặt cọc xong, chủ nhà mới đưa ra các điều kiện khác hẳn thỏa thuận ban đầu.
Như tiền điện nước, tiền nhà cao hơn khiến Minh Anh phải bỏ cọc.
Em cũng là sinh viên năm 2, thì trong năm nhất thì em cũng đã có một cái quá trình tìm trọ rất là khá là vất vả.
Thì hiện tại mới được có căn phòng trọ như thế này.
Chia sẻ một chút về cái quá trình tìm trọ trong năm vừa qua của em.
Em đã từng bị mất cọc vì bị lừa, tức là bị lừa.
Và cái nơi ở đó thì rất là chật chội, không được an ninh, không được an toàn.
Và em nghĩ rằng cái tình trạng này cũng rất nhiều bạn sinh viên gặp phải.
Bởi vì là mới là sinh viên năm nhất mà khi lên còn chưa có nhiều kinh nghiệm.
Thế nên là bị cái hiện tượng và những cái hành động đấy xảy ra rất là nhiều.
Minh Anh chỉ là một trong số hàng trăm sinh viên đã bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Đây là fanpage của trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc.

Này nhằm hỗ trợ sinh viên, đặc biệt là những sinh viên năm nhất tìm nhà trọ uy tín, giúp sinh viên tìm người ở ghép.
Thế nhưng hàng ngày, trang fanpage cũng nhận được nhiều tin nhắn của sinh viên chia sẻ về việc mình bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Em cũng từng nghe những cái câu chuyện về mà đặt cọc xong thì gọi điện cho người ta.
Thì em cũng đã nhận thức được cái trường hợp đấy.
Và em đã cảnh giác để mà không, nếu mà gặp một cái trường hợp mà bị chủ trọ yêu cầu đặt cọc trước thì em sẽ phải xem xét và nghiên cứu thêm.
Đối với tình trạng lừa đặt cọc như vậy thì chúng tôi khuyến cáo sinh viên là chúng ta hãy tìm hiểu thông tin thật kỹ trước khi chúng ta đặt cọc.
Và đặc biệt là chúng ta nên hỏi thông tin của các anh chị cũng như là các bạn bè xung quanh trước khi đặt cọc.
Tại vì khi mà chúng ta đã giao tiền cho họ rồi thì chúng ta xác định là cái đấy rất là khó để mà đòi lại ngay tức khắc được.
Cho nên tôi khuyến cáo các bạn sinh viên là chúng ta hãy mở rộng cái tầm nhìn của mình, hãy mở rộng cái mối quan hệ của mình.
Hãy tham khảo những cái trang trên mạng và đặc biệt là kết nối với nhau nhiều hơn.
Tại vì tôi biết là các bạn sinh viên sau một thời gian dài chúng ta chưa có sự kết nối với nhau, thì bây giờ đây là lúc để các bạn đoàn kết hơn, để chúng ta cùng tương trợ lẫn nhau.
Để không bị lừa đảo khi tìm nhà cho thuê thì hãy áp dụng những cách dưới đây.
Thứ nhất, chọn ở ký túc xá nếu là sinh viên.
Thứ hai, hãy trực tiếp đi tìm, xem phòng trực tiếp.
Thứ ba, hãy rõ ràng trong khoản tiền đặt cọc và hợp đồng khi thuê nhà, tránh khúc mắc và khó hiểu.
Công an thành phố Nam Định vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã nguy hiểm, thường mang theo vũ khí có độ sát thương cao, sẵn sàng chống trả khi bị bắt.
Đối tượng truy nã bị bắt là Vũ Hành Tùy, trú tại thành phố Nam Định.
Bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Tùy đã có nhiều tiền án tiền sự, là đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp tài sản liên tỉnh, thường xuyên mang theo vũ khí bên người, sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Đối tượng thường xuyên thay đổi chỗ ở để tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nam Định đã truy bắt thành công khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nam Định.
Thu giữ một dao, một lưỡi lê, một dùi quy điện và một quả lựu đạn.
Hơn 8.000 cây thuốc phiện được trồng trong khu vực hẻo lánh tại địa phận xóm Lũng Quẩy, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lộc, tỉnh Cao Bằng vừa bị lực lượng công an phát hiện và phá nhổ.
Lực lượng chức năng tiến hành phá nhổ 8.010 cây thuốc phiện được trồng trên diện tích hơn 500 m2 và thu toàn bộ tang vật để xác minh làm rõ vụ việc.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng công an ghi nhận những cây thuốc phiện đang trong quá trình.
Sinh trưởng và ra hoa. Khu vực phát hiện trồng cây thuốc phiện nằm trên sườn núi cao, địa hình hiểm trở, đi lại khó khăn.
Sau một thời gian tiến hành xác minh điều tra, lực lượng chức năng đã xác định được hai đối tượng là Phủng Mùi Khé và Chảo Mùi Nải, cùng chú tại Lũng Quẩy, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc.
Trồng số cây thuốc phiện nói trên. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã trồng cây thuốc phiện với mục đích là để làm thuốc.
Trước tình hình số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục tăng cao.
Sở Y tế tp Hà Nội vừa có sự điều chỉnh phân luồng tiếp nhận điều trị F0. Đây là lần điều chỉnh thứ 7 của ngành y tế thành phố.
Bệnh nhân COVID-19 mức độ nặng, nguy kịch hoặc trong tình trạng cần hồi sức tích cực điều trị tại tầng 3 của các bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông, Xanh Pôn, Sơn Tây và Đống Đa.
Bệnh viện tầng 2 đáp ứng giường bệnh hồi sức tích cực đã phân công và các bệnh viện trung ương, bộ ngành.
Bệnh nhân COVID-19 mức độ trung bình hoặc có triệu chứng, có tuổi từ lớn hơn hoặc bằng 65, mắc bệnh lý nền không ổn định và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc người bệnh mắc các bệnh lý có triệu chứng cấp tính cần điều trị nội trú hoặc can thiệp chuyên khoa được điều trị tại bệnh viện thuộc tầng 2.
Người mắc bệnh lý nền ổn định hoặc không ổn định nhưng chưa cần nhập viện, chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine, điều trị tại cơ sở thu dung điều trị COVID-19 tầng 1.
Bệnh COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, đủ điều kiện quản lý, cách ly, điều trị tại nhà, tầng 1.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội cũng phân tầng điều trị đối với những trường hợp đặc biệt như bệnh chạy thận nhân tạo, bệnh tâm thần, người bệnh sau ghép tạng.
Tại hướng dẫn này, Sở Y tế Hà Nội cũng phân tầng điều trị đối với trẻ em mắc COVID-19.
Để đảm bảo sự an toàn cho du khách và người dân địa phương đến các địa điểm du lịch tại tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng cùng với các sở ban ngành đã chủ động phối hợp và triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh trong tình hình mới, ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Tại khu du lịch sinh thái Tràng An, bên cạnh việc đo thân nhiệt cho khách du lịch, ban quản lý cũng tăng cường cán bộ nhân viên trực, người lái đò đeo khẩu trang.
Thực hiện rửa tay bằng nước khử khuẩn và giữ khoảng cách an toàn theo quy định.
Về đảm bảo phòng chống dịch của Ninh Bình rất là tốt.
Các đồng chí hướng dẫn viên hoặc các đồng chí bảo vệ công an thì các đồng chí cũng rất là tận tình chu đáo mà giúp đỡ cho khách du lịch.
Các biện pháp thì bên mình chấp hành nghiêm chỉnh và tuân thủ công tác 5K của nhà nước đề ra.
Thì như tôi đang rất hào hứng và phấn khởi tham quan khung cảnh ở đây và tìm hiểu thêm về cái nguồn gốc lịch sử.
Để đón khách du lịch và người dân địa phương đến các khu điểm du lịch một cách an toàn.
Tỉnh Ninh Bình đã yêu cầu các đơn vị kinh doanh du lịch xây dựng, tổ chức thực hiện các phương án đảm bảo an ninh, an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Đây cũng là điều kiện tiên quyết để có thể phục hồi ngành du lịch tại địa phương.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo đến các khu điểm du lịch cũng như phối hợp với chính quyền các địa phương, huyện, thành phố trong tỉnh để thực hiện tốt các hoạt động chống dịch.
Đặc biệt là chúng tôi đã tham mưu để Ủy ban tỉnh ban hành ra 19 cái tiêu chí.
An toàn cho các cái loại hình dịch vụ thì tất cả trong một cái diện là an toàn để làm sao cho khách du lịch có cái cảm giác đến Ninh Bình một cách an toàn và hấp dẫn, thân thiện nhất.
Thời gian tới, tỉnh Ninh Bình sẽ đẩy mạnh thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đồng thời, cơ quan chức năng các cấp cũng sẽ tăng cường thanh tra, kiểm tra, phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch trong lĩnh vực du lịch.
Qua đó góp phần chung tay cùng cộng đồng ngăn chặn và đẩy lùi dịch Covid-19, tạo điểm đến thân thiện, an toàn, hấp dẫn cho du khách đến đây. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng.
tạo điều đến thân thiện an toàn hấp dẫn cho du khách đến đây
Với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh xử lý các đối tượng tham gia vụ đua xe trên đường Nguyễn Hữu Trí.
Khoảng 3 giờ 15 phút rạng sáng ngày 19 tháng 2, lực lượng của phòng PC08 nhận tin báo có nhóm thanh niên với hơn 100 xe.
Đã tổ chức đi thành đoàn nẹt bô lạng lách đánh võng.
Một số còn bóc đầu xe chạy xe một bánh so kẻ tốc độ cao từng đôi hoặc nhóm nhỏ trên tuyến đường Nguyễn Hữu Trí.
Thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp hcm, giáp ranh tỉnh Long An.
Do có tổ chức cảnh giới từ trước nên nhóm này biết được lực lượng chức năng đang vào cuộc ngăn chặn nên đã tản ra bằng nhiều hướng.
Tuy nhiên tại tuyến Nguyễn Hữu Trí, lực lượng tổ phòng chống đua xe thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh vào cuộc tổ chức đón lọc.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được 19 xe mô tô, hai xe không biển kiểm soát, 18 đối tượng gồm 17 nam và một nữ.
Hiện nhóm thanh thiếu niên đã được bàn giao cho công an huyện Bình Chánh tiếp tục lấy lời khai, mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng liên quan.
Và xử lý các phương tiện đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều tra làm rõ vụ việc ô tô lao vào quán nhậu trên đường Phạm Thế Hiển.
Thuộc phường 7 khiến cho ba người bị thương vào khuya ngày 18 tháng 2.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 2, xe ô tô biển số 51H97711 lưu thông trên đường Phạm Thế Hiển theo hướng đi cầu Bà Tàng, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn qua địa bàn phường 7 quận 8 thì bất ngờ lao lên vỉa hè tông thẳng vào nhiều bàn nhậu, cuốn ba người khách vào gầm rồi kéo lê một đoạn.
Sau khi tông vào một cây xanh kẹp vào cột điện, chiếc xe mới dừng lại.
Tai nạn khiến ba người, gồm hai người đàn ông và một phụ nữ bị thương nặng.
Trong đó có một người bất tỉnh, một người bị co giật mạnh.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại hiện trường, nhiều bàn ghế đồ đạc bị hất văng khắp đường.
Tài xế xe ô tô có dấu hiệu say xỉn.
Được người dân yêu cầu ngồi yên trên ô tô để đợi lực lượng chức năng đến giải quyết.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên tiếp gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều vụ trộm cướp, cướp giật tài sản khiến cho người dân bất an.
Lực lượng công an tp Hcm cho biết các thủ đoạn của các đối tượng phạm tội thường gắn với lại sơ hở và thiếu sót của người dân.
Vì thế, cần phải cần thiết nâng cao cảnh giác bảo vệ tài sản và tính mạng của chính mình.
Theo đó, rạng sáng ngày 17 tháng 2, hai cô gái chở nhau trên xe tay ga lưu thông trên đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khi gần về tới nhà, hai cô gái bị nhóm khoảng 6 người truy đuổi, ép ngã ra đường.
Lúc này nhóm cướp uy hiếp các nạn nhân rồi lấy xe máy tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân phối hợp công an phường Tân Tạo mời làm việc 6 người nghi vấn.
Có độ tuổi từ 16 đến 19, gồm Ngô Nhật Thuận, Huỳnh Thanh Phát, Nguyễn Quốc An Khang, Nguyễn Thanh Thương, Nguyễn Tuấn Khanh và Nguyễn Công Đông.
Nhóm này khai đã thực hiện vụ cướp và đã cầm cố tài sản nạn nhân với giá 7 triệu đồng.
Cũng trong ngày 17 tháng 2, một người đàn ông 62 tuổi, ngụ phường Bình Trưng Đông, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đi bộ đến tiệm tạp hóa gần nhà.
Sau khi mua đồ trên đường về nhà, người đàn ông này bị một thanh niên mặc đồng phục của một ứng dụng giao hàng chạy xe máy đến giật sợi dây chuyền rồi rồ ga tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera trước đó, thấy nạn nhân đi bộ trên đường, kẻ cướp nhìn thấy sợi dây chuyền nạn nhân đeo trên cổ.
Nên vòng xe lại tấp vào góc đường tại ngã tư, chờ sẵn đợi sơ hở của nạn nhân để ra tay.
Từ những vụ cướp giật trên cho thấy, hiện nay tội phạm cướp giật hoạt động rất tinh vi và có tính chất lộng hành.
Trước khi lực lượng chức năng vào cuộc điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
Thì mỗi người dân nên phối hợp với công an bằng cách nâng cao cảnh giác phòng chống trộm cắp tài sản.
Chiều nay ngày 19 tháng 2 vào khoảng 15 h 30 phút tại công ty chuyên gỗ sấy nhập khẩu trên đường Thới An 16.
Thuộc phường Thới An, quận 12, tp hcm, bất ngờ bốc cháy dữ dội khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Phát hiện vụ hỏa hoạn tại công ty chuyên bán gỗ tấm sấy trên đường Thới An 16.
Người dân xung quanh đã hô hoáng và huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm và phòng cháy chữa cháy quận 12.
Nhanh chóng điều hàng chục phương tiện với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ việc và thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Vào các dịp cao điểm, hành khách tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất tăng đột biến.
Và đây cũng là thời điểm mà một số lái xe lợi dụng tình trạng cung không đủ cầu để chặt chém giá cước taxi.
Tuy nhiên cũng trong cao điểm, các chuyến xe buýt ra vào.
Sân bay lại luôn trống ghế.
Sở dĩ tồn tại điều này không chỉ vì thói quen của hành khách mà còn là bất cập trong đón trả của tuyến xe buýt này.
Và liệu việc điều chỉnh những bất cập của chuyến xe buýt có giúp giải quyết được tình trạng bát nháo ở sân bay hay không?
Trước hết, để giải quyết nạn chặt chém tranh giành xe làm lộn xộn, mất an ninh trật tự tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Mà dư luận hiện nay đang rất bức xúc và quan tâm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cùng với các cơ quan đơn vị liên quan đề ra nhiều biện pháp.
Khi cao điểm hành khách tăng đột biến. Đối với ngoài sân bay thì các lực lượng như thanh tra giao thông của Sở Giao thông, Trung tâm Hạ tầng đường bộ và Công an thành phố, Công an quận Tân Bình sẽ tăng cường.
Trong sân bay thì chúng tôi đề nghị là cảng vụ hàng không sân bay miền Nam và sân bay Tân Sơn Nhất là tăng cường kiểm soát và xử lý. Trong trường hợp quá tải, đông quá có thể chuyển sang làn đường C.
Và thậm chí là sẽ chuyển vào cái làn đường B để đi.
Hai, ngay cả cái trạm thu phí 10.000 đồng trước khi ra sân bay đó.
Nếu trong trường hợp mà đông dồn ứ thì cũng có thể là chúng tôi đề nghị là cho xả trạm đó.
Đối với bến trạm xe buýt trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Võ Khánh Hưng, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cũng chỉ ra.
Những bất cập hạn chế thiếu sót, trong đó có cả vấn đề chủ quan và khách quan.
Cụ thể hiện nay, chỉ có một trạm xe buýt duy nhất nằm bên phần ga quốc tế.
Trong khi đó tại khu vực ga trong nước mới là điểm thường xuyên có lượng lớn hành khách.
Nếu chọn xe buýt để di chuyển thì hành khách trải qua quãng đường dài 380 m mới có thể đón xe.
Việc phải mang theo hành lý đi bộ đoạn đường dài như vậy sẽ gây mệt mỏi bất tiện cho người dân.
Chưa kể bản thông tin giới thiệu điểm đón xe buýt cũng đang có nhiều hạn chế.
cụ thể hiện nay chỉ có một trạm xe buýt duy nhất nằm bên phần ga quốc tế
Nhân viên tới khu vực cửa ra của ga quốc nội để tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Kế đến sẽ là tăng cường các bản chỉ dẫn hướng dẫn tại khu vực này.
Chúng tôi đã đề nghị với sân bay Tân Sơn Nhất là tạo điều kiện để cho hai tuyến xe buýt này.
Là có chỗ dừng đậu ở gần vị trí của ga quốc nội.
Để nhằm giúp cho hành khách có thể là dễ dàng để là đón xe để đi.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc tăng cường chuyến và có thêm trạm xe buýt tại ga quốc nội.
Chỉ có thể giảm bớt được phần nào ủng tắc tại sân bay mà thôi.
Hiện nay thói quen một bước tới nhà trong quan niệm của người dân là khá phổ biến.
điều này cho thấy số lượng người chọn xe buýt là rất hạn chế

Thưa quý vị, hiện sinh viên của nhiều trường đại học cao đẳng và trung cấp đã quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục học tập. Trước vụ việc nam sinh viên mất tích và tử vong.
Khi đi nhập học, các trường đại học đã ra nhiều thông báo nhằm nhắc nhở, cảnh báo và bảo vệ sinh viên của mình.
Các trường học cũng đã cùng với các đoàn thể có nhiều hoạt động để hỗ trợ tân sinh viên.

Cũng như nhiều sinh viên năm nhất, em Dương Ngọc Minh Châu quê tỉnh Bến Tre.
Vẫn còn cảm thấy bỡ ngỡ khi trở thành tân sinh viên ở một đô thị nhộn nhịp như thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ khi vụ việc nam sinh viên vào tp hcm nhập học mất tích và tử vong xảy ra.
Dương cũng được gia đình căn dặn thêm rất nhiều để bảo vệ bản thân mình ở một ngôi trường mới.
Sau khi mà nghe cái vụ việc của nam sinh viên, phụ huynh có nhắc nhở em là ra đường không nên đi theo một người lạ nào khác.
Không nên tin người quá nhiều, nên phòng bị cho mình những cái kỹ năng tốt để tránh được những người xấu.
Em thì em ở dưới tỉnh em lên thì em cần cái tư vấn về ký túc xá và nhà trọ.
Thì em đã tới phòng công tác sinh viên để được hỗ trợ là tư vấn cho em những cái ký túc xá nào gần trường.
Thuận tiện cho việc đi lại của em và hỗ trợ cho em về giảm tối thiểu cái phần tiền để em chi cho nhà trọ và ký túc xá.
Mặc dù nguyên nhân tử vong của nam sinh viên đã được cơ quan chức năng xác định là do tự tử.
Nhưng trước những nguy cơ có thể xảy đến với tân sinh viên bất cứ lúc nào giữa chốn phồn hoa đô hội.
Với nhiều cạm bẫy như tp hcm, các trường đại học đã triển khai nhiều giải pháp để bảo vệ sinh viên của mình.
Ngay trong cái sinh hoạt đầu khóa, rồi trong các buổi sinh hoạt lớp hay trong các buổi học online thì.
Và kể cả trong các trang thông tin của nhà trường thì luôn luôn có những cái bài viết cảnh báo.
Ví dụ như là dụ dỗ về tham gia vào bán hàng đa cấp hay là dụ dỗ tham gia một số cái đường dây.
Hay là nhiều khi các bạn không biết là người ta dụ người ta cho tiền hay là người ta cho học bổng.
Thì tất cả những cái đó thì nên trao đổi với phòng công tác sinh viên.
Nếu thật sự có lợi.
Thì phòng công tác sinh viên sẽ tư vấn và giúp cho các bạn nhận những cái phần học bổng đó.
Hay là giúp cho các bạn có thêm việc làm, nhưng mà làm sao đảm bảo việc học và an toàn cho các bạn.
Và bắt đầu từ ngày 21 tháng 2 này thì tất cả các bạn sẽ học trực tiếp 100%.
Và nhà trường đang chuẩn bị trong một tháng này là có đầy đủ các đội hình về an ninh trật tự.
Rồi nhà trọ, rồi đội hình kể cả gọi là xe ôm, rồi đội hình Grab để chở tư vấn miễn phí hết cho các bạn.
Bên cạnh các trường đại học thì các đoàn thể tại tp hcm cũng có nhiều hoạt động tiếp sức cho tân sinh viên.
Trước đó, từ ngày 13 tháng 2, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên Tp hcm đã ra quân nhiều đội hình sinh viên tình nguyện.
Tại các bến xe miền Đông và bến xe miền Tây để hỗ trợ tân sinh viên ở các tỉnh đến tp hcm nhập học.
Các sinh viên tình nguyện tại bến xe miền Đông cho biết, từ khi vụ việc nam sinh viên tử vong xảy ra.
Thì đa phần các bạn ở tỉnh lên thành phố khi đến bến xe đã dè dặt hơn khi tiếp xúc với người lạ và có người thân đi cùng.
Tuy nhiên, đội hình này vẫn tiếp tục duy trì đến ngày 20 tháng 2.
Hỗ trợ sinh viên và người nhà khi các bạn vừa đến bến xe.
Thì tụi em kiểu là chỉ hỗ trợ mấy bạn nữ ra khiêng đồ hoặc là khiêng hỗ trợ mấy bạn tìm cái bến xe buýt để hỗ trợ cái chi phí.
Thì khi mà mấy bạn cần tìm nhà trọ thì tụi em đã có sẵn những cái nhà trọ uy tín, những cái chủ trọ rất là ổn định.
Và tụi em đã check qua hết toàn bộ rồi thì tụi em vẫn sẽ hỗ trợ các bạn và các bạn sẽ có nhiều sự lựa chọn.
Và vấn đề thứ hai nữa là mấy bạn cần tìm về vấn đề việc làm thì mấy bạn đã có sẵn những cái việc làm mấy bạn muốn.
Mà mấy bạn lên mấy bạn chỉ hỏi thêm mình những cái về thông tin gọi là như chỗ đó như thế nào, làm như thế nào, ra làm sao.
Tụi em cũng chỉ hỗ trợ thêm thông tin, cung cấp thêm thông tin cho các bạn về cái việc làm đó thôi ạ.
Dẫu biết rằng các em tân sinh viên sẽ có nhiều bỡ ngỡ khi bước chân vào môi trường học tập, sinh sống hoàn toàn khác.
Nhưng các trường đại học, các tổ chức đoàn thể trên địa bàn tp hcm vẫn luôn song hành để hỗ trợ các em khi cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn hết là các em phải có nhận thức và tự ý thức bảo vệ bản thân mình.